Thưa quý vị, chiều nay ngày 19 tháng 4 tại Hà Nội, Thủ tướng Phạm Minh Chính tiếp đồng chí Hạ Vinh.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị Bộ Tư pháp hai nước và các bộ cơ quan liên quan triển khai thực hiện hiệu quả.
Bản ghi nhớ hợp tác đã ký, tập trung vào các lĩnh vực xây dựng, hoàn thiện nhà nước pháp quyền, xây dựng, hoàn thiện pháp luật.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc Hạ Vinh.
Cùng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc củng cố, tăng cường quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Trong lĩnh vực pháp luật và tư pháp, đặc biệt trong bối cảnh hai nước đều đang thúc đẩy xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Bộ trưởng Hạ Vinh cho biết trong chuyến thăm đã được chứng kiến những thành tựu to lớn của Việt Nam.
Trong phát triển kinh tế xã hội nhanh chóng, người dân vui vẻ và hạnh phúc.
Đồng thời đánh giá cao những thành quả rất phong phú của Việt Nam trong xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Bộ trưởng thông báo kết quả chuyến thăm và làm việc với các bộ ngành, cơ quan của Việt Nam.
Qua đó tiếp tục góp phần thực hiện thỏa thuận đã đạt được của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Thủ tướng Phạm Minh Chính thông tin về những thành tựu nổi bật của Việt Nam trong gần 40 năm đổi mới.
Các yếu tố nền tảng, đường lối phát triển cơ bản của đất nước.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam coi trọng việc phát triển quan hệ ổn định, lành mạnh, bền vững lâu dài với Trung Quốc.
Theo Thủ tướng, Chính phủ Việt Nam luôn quan tâm, ủng hộ và tạo điều kiện cho việc thúc đẩy hợp tác pháp luật và tư pháp giữa hai bộ và ngành tư pháp hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Thủ tướng đề nghị Bộ Tư pháp hai nước và các bộ cơ quan liên quan triển khai thực hiện hiệu quả bản ghi nhớ hợp tác đã ký.
Trong đó tập trung vào các lĩnh vực xây dựng, hoàn thiện nhà nước pháp quyền, xây dựng hoàn thiện pháp luật.
Đẩy mạnh hợp tác đào tạo nhân lực chất lượng cao, hợp tác tương trợ tư pháp theo các điều ước quốc tế song phương và đa phương mà hai nước là thành viên.
Thủ tướng cũng đề nghị thúc đẩy hợp tác tư pháp giữa các địa phương của hai nước, đặc biệt là các địa phương khu vực biên giới.
Bộ trưởng Hạ Vinh nhất trí cao với các ý kiến của Thủ tướng Phạm Minh Chính và khẳng định sẽ cùng Bộ Tư pháp Việt Nam tiếp tục thúc đẩy các hoạt động hợp tác ngày càng thực chất.
Hiệu quả theo thỏa thuận đã đạt được của lãnh đạo cấp cao hai nước, trong đó có các nội dung mà Thủ tướng Phạm Minh Chính đã có ý kiến.
Chiều cùng ngày, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã hội đàm với Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc Hạ Vinh.
Cùng dự có Thứ trưởng Bộ Tư pháp Nguyễn Khánh Ngọc và Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam Hùng Ba.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm nhấn mạnh, chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Tập Cận Bình từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 12 năm 2023, tiếp tục khẳng định hai đảng, hai nước.
Có nhiều điểm tương đồng về nền tảng tư tưởng, mục tiêu xây dựng xã hội chủ nghĩa, đều phấn đấu vì lợi ích và hạnh phúc của nhân dân.
Buổi hội đàm giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư pháp Trung Quốc là hợp tác cụ thể hai bộ triển khai.
Quán triệt tuyên bố chung Việt Nam Trung Quốc ngày 13 tháng 12 năm 2023, tiếp tục làm sâu sắc và nâng tầm hơn nữa.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện, xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc.
Có ý nghĩa chiến lược đã được Tổng Bí thư hai đảng xác định.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc Hạ Vinh khẳng định hợp tác thực thi pháp luật và tư pháp hai nước.
Trung Quốc Việt Nam không ngừng được tăng cường, củng cố, hướng tới mục tiêu xây dựng.
Quản lý đất nước bằng pháp luật, mang lại hài lòng cho người dân hai nước.
Bày tỏ mong muốn hai bộ tiếp tục tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác trên các lĩnh vực mà hai bên có cùng chức năng, nhiệm vụ.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm và Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc Hạ Vinh thống nhất.
Hai bên hoàn thiện thủ tục phê chuẩn sớm có hiệu lực hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Việt Nam và Trung Quốc để hai bên triển khai các nội dung ký kết cũng như những nội dung đã thống nhất giữa hai bộ.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Hạ Vinh đã ký bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Và Bộ Tư pháp nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Cũng trong chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Phan Đình Trạc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương đã tiếp Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc Hạ Vinh.
Hoan nghênh chuyến thăm của đoàn đại biểu Bộ Tư pháp Trung Quốc.
Đến Việt Nam, đồng chí Phan Đình Trạc khẳng định chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng.
Góp phần kịp thời cụ thể hóa nhận thức chung của Tổng Bí thư hai đảng và các nội dung về hợp tác trong lĩnh vực tư pháp.
Pháp luật được nêu trong tuyên bố chung Việt Nam Trung Quốc năm 2022 và năm 2023.
Đồng chí Phan Đình Trạc đánh giá cao việc hai bên nhất trí thiết lập cơ chế hội nghị tư pháp các tỉnh.
Có chung đường biên giới Việt Nam Trung Quốc, đồng thời đề nghị hai bên tăng cường chia sẻ thành quả nghiên cứu lý luận.
Và tổng kết thực tiễn trong xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, cải cách tư pháp, phòng chống tham nhũng.
Kiểm soát quyền lực, chống lợi ích nhóm trong xây dựng pháp luật, phục vụ cho sự nghiệp của hai đảng, hai nước.
Làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ vừa là đồng chí vừa là anh em.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc bày tỏ nhất trí với các đề xuất của Việt Nam.
Cho rằng việc tăng cường hợp tác giữa hai bộ tư pháp nói riêng và trong lĩnh vực tư pháp, pháp luật nói chung.
Là nội dung quan trọng trong hợp tác giữa hai nước, đặc biệt là sau khi hai bên nhất trí làm sâu sắc.
Và nâng tầm quan hệ đối tác chiến lược toàn diện, xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược.
Bộ Tư pháp Trung Quốc sẵn sàng cùng Ban Nội chính Trung ương và các cơ quan liên quan của Việt Nam.
Quán triệt, thực hiện tốt nhận thức chung cấp cao và các văn kiện đã ký kết.
Đưa hợp tác giữa hai bên trong lĩnh vực tư pháp, pháp luật đạt nhiều kết quả tích cực, thực chất hơn.
Đồng thời tăng cường giao lưu, hợp tác trong các lĩnh vực như quản lý đất nước theo pháp luật, xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Thưa quý vị, vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI đăng ký vào Việt Nam những năm qua đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Đóng góp vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Song theo nhiều chuyên gia, việc thu hút, quản lý và hoạt động đầu tư nước ngoài hiện vẫn còn tồn tại những hạn chế.
Và phát sinh những vấn đề mới cần sớm được tháo gỡ.
Năm 2023, tổng vốn FDI đăng ký vào Việt Nam đạt 36,61 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 32% so với cùng kỳ.
Quý 1 năm 2024, Việt Nam tiếp tục đón nhận hơn 6 tỷ đô la Mỹ vốn FDI trong 17 trên 21 ngành kinh tế, tăng trên 13% so với cùng thời điểm.
Dù ghi nhận điểm sáng, tuy nhiên sự liên kết giữa khu vực doanh nghiệp trong nước và khu vực FDI còn chưa thực sự chặt chẽ, hiệu quả, bền vững.
Hiệu ứng lan tỏa và giá trị gia tăng còn rất hạn chế, chủ yếu là các dự án thâm dụng lao động có giá trị gia tăng tương đối thấp.
Cùng với đó, thủ tục hành chính vẫn rườm rà, hạ tầng và công nghệ phụ trợ yếu kém, lạm phát gia tăng.
Một số vấn đề cơ sở hạ tầng như là đặc biệt là nguồn điện ấy, hiện nay cũng là một trong những cái vấn đề rất là cân nhắc trong cộng đồng doanh nghiệp.
Bởi vì năm ngoái cũng đã một lần vài tháng thì đã thiếu điện.
Vấn đề nữa là những cái chế độ thì cấp visa và thẻ tạm trú đối với các nhà đầu.
Tại hội thảo khoa học khu vực kinh tế có vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam, thực trạng phát triển và hàm ý chính sách.
Do Trường Đại học Kinh tế Đại học Quốc gia Hà Nội diễn ra sáng 19 tháng 4, các chuyên gia, nhà quản lý, nhà khoa học và đại diện các hiệp hội, doanh nghiệp đã đánh giá toàn cảnh bức tranh FDI.
Kiến nghị các giải pháp thu hút dòng vốn FDI, đặc biệt là dòng vốn FDI chất lượng cao vào Việt Nam.
Vấn đề cải thiện môi trường đầu tư phải là vấn đề đầu tiên.
Vấn đề trước tiên, ưu tiên hàng đầu, thủ tục hành chính là phải đơn giản, tính bằng giây chứ không phải tính bằng phút được.
Thứ hai nữa là chúng ta phải có cái đội ngũ và quản lý có tính chuyên nghiệp cao hơn.
Chẳng hạn như giỏi ngoại ngữ, hiểu biết luật pháp trong nước và quốc tế, có khả năng tư vấn cho các cái dự án lớn chẳng hạn, dự án công nghệ cao chẳng hạn.
Dự án về chuyển đổi xanh, chuyển đổi số, dự án về chuyển đổi cơ cấu năng lượng.
Tôi cho rằng phải có đội ngũ chuyên gia thường trực.
Và cái thứ ba nữa, tôi nghĩ là các địa phương là cần phải hình thành các cái hệ sinh thái có tính đặc thù.
Việc thu hút được các tập đoàn lớn tới đầu tư đã là một thành công.
Nhưng để giữ chân nguồn vốn FDI ở lại cũng là một áp lực rất lớn.
Đòi hỏi Việt Nam phải tiếp tục có những cải thiện về thể chế, môi trường kinh doanh, kết cấu hạ tầng và đặc biệt là chất lượng nguồn nhân lực.
Thống nhất các quy định trước khi ban hành để tránh gây ra các quy định chồng chéo, dẫn đến khó khăn cho doanh nghiệp trong quá trình tuân thủ.
Thưa quý vị.
Xác định cải cách hành chính là nhiệm vụ trọng tâm đột phá, nhằm thực hiện hiệu quả mục tiêu được chính phủ đề ra tại đề án.
Lưu trữ tài liệu điện tử của các cơ quan nhà nước giai đoạn 2020-2025 và đặc biệt là đề án.
Trong những năm qua, lực lượng quản lý xuất nhập cảnh không ngừng tiên phong trong chuyển đổi số, đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Để hiểu rõ hơn về điều này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phương thức chuyển đổi số xuất nhập cảnh của một địa phương là điểm sáng trong lĩnh vực này.
Chị Hoàng Hải Yến, cư trú tại thành phố Lào Cai, cảm thấy hài lòng khi đi làm hộ chiếu bởi thủ tục ngày càng đơn giản, thuận lợi.
Tôi thấy bây giờ làm hộ chiếu có vẻ nhanh hơn ngày xưa, bây giờ chỉ cần cầm mỗi căn cước công dân bây giờ ra đây chụp ảnh là xong rồi. Ngày xưa làm kiểu lâu hơn ý. Bây giờ cơ quan đây thì họ hẹn 8 ngày làm việc thì mình đi ra đây lấy hộ chiếu thôi. Trước đây, khi Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lào Cai chưa triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Cấp hộ chiếu phổ thông trên cổng dịch vụ công Bộ.
Công an thì người dân sẽ phải đến trực tiếp xếp hàng, điền tờ khai và thực hiện các thủ tục.
Từ khi triển khai phần mềm tiếp nhận tờ khai điện tử đề nghị cấp hộ chiếu phổ thông.
Thì đây là bước tiến quan trọng về cải cách thủ tục hành chính trong công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Hiện tại thì khi công dân đến khai làm hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu tại phòng em.
Thì chỉ cần có căn cước công dân, sau đó là sim điện thoại chính chủ hoặc là có tài khoản định danh điện tử.
Sau đó là sẽ có cán bộ hỗ trợ công dân khai nộp hồ sơ trên cổng dịch vụ công trực tuyến.
Không chỉ làm hộ chiếu, thời gian cấp giấy thông hành hiện cũng đã được rút ngắn rất nhiều.
Giấy thông hành cho doanh nghiệp xuất khẩu hàng hóa giảm từ 3 ngày làm việc còn nửa ngày.
Công ty lữ hành quốc tế giảm xuống còn một ngày, công dân nộp hồ sơ trực tiếp giảm xuống còn 2 ngày.
Từ lúc nộp hồ sơ gốc cho đến khi hoàn thiện được một cái thủ tục cho đoàn khách là.
Từ trước đây là theo quy định là 5 ngày thì bây giờ rút ngắn xuống là 1,5 ngày.
Lào Cai là địa phương có cửa khẩu quốc tế, sau đại dịch COVID-19, nhu cầu của doanh nghiệp.
Người dân thực hiện thủ tục cấp giấy thông hành tăng cao, trung bình khoảng trên 800 lượt một ngày.
Tuy nhiên, việc rút ngắn thủ tục hành chính trong quản lý xuất nhập cảnh đã giúp công tác xuất nhập khẩu hàng hóa thuận lợi.
Tiết kiệm nhiều chi phí, người dân và du khách tham quan, du lịch dễ dàng kết hợp các tour du lịch.
Đến các địa danh nổi tiếng của Trung Quốc. Điều này góp phần quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội.
Giữ gìn an ninh trật tự an toàn tại địa phương.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ, vào 16 h 30 phút ngày 18 tháng 4.
Tại bờ kênh Thốt Nốt, đoạn qua xã Trung Hưng, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Bị sụt lún 135,5 m chiều dài và vào sâu hơn 11 m. Sụt lún còn làm nứt bề mặt đường.
921, thiệt hại ước tính hơn 10 tỷ đồng.
Nơi xảy ra hiện tượng sụt lún là nhà kho bến thủy của công ty cổ phần lương thực Hưng Phước.
Với chiều dài 135,5 m, chiều rộng 11,3 m, tổng diện tích 1.531 m, ước tổng thiệt hại khoảng 10 tỷ đồng.
Hiện tượng sụt lún còn làm nứt bề mặt lộ 921 với chiều dài ảnh hưởng khoảng 48 m.
Chiều rộng 3,5 m, tổng diện tích 168 m.
Ban chỉ huy phòng chống dân sự.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Cờ Đỏ đã chỉ đạo lực lượng quân sự, công an huyện và xã Trung Hưng.
Phối hợp với công ty để hỗ trợ người dân di dời tài sản đến nơi an toàn, phong tỏa tuyến đường giao thông nhằm khắc phục hậu quả.
Được biết, tốc độ sụt lún đến thời điểm hiện tại đang diễn ra rất nhanh.
Có thể gây thiệt hại nhiều hơn ước tính ban đầu.
Lực lượng chức năng đang tăng cường nhân sự để có thể hoàn thành nhiệm vụ trong thời gian sớm nhất.
Tỉnh Hà Nam vừa tổng kết công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm 2023 và triển khai nhiệm vụ năm 2024.
Qua đó đặt mục tiêu chủ động phòng tránh, ứng phó kịp thời, khắc phục khẩn trương và hiệu quả.
Công ty khai thác công trình thủy lợi và các địa phương chủ động xây dựng phương án tưới tiêu nước cho từng vùng cụ thể.
Đồng thời tuân thủ nghiêm quy trình vận hành, không để úng ngập trong mùa mưa bão.
Các đơn vị địa phương tăng cường kiểm tra, phát hiện, xử lý kiên quyết, dứt điểm các trường hợp vi phạm luật đê điều.
Luật thủy lợi, khi có thiên tai xảy ra phải kịp thời triển khai các phương án phòng chống, huy động tối đa nhân lực.
Phương tiện nhanh chóng khắc phục hậu quả.

Với 6 nội dung cơ bản, trong đó thực hiện tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách. Tuy nhiên, trong nhiều vụ việc.
Nguyên tắc này đang bị vi phạm do sự lạm dụng chế độ thủ trưởng trong các cơ quan hành chính nhà nước.
Điển hình là vụ việc xảy ra tại dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm, Bộ Chính trị đã kết luận ông Lê Thanh Hải.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2010-2015 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc của Thành ủy.
Trực tiếp kết luận về nhiều vấn đề thuộc thẩm quyền của Ban Thường vụ Thành ủy, cụ thể với cương vị là Phó Bí thư Thành ủy.
Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, ông Lê Thanh Hải chịu trách nhiệm chính về các vi phạm của Ủy ban nhân dân thành phố.
Trực tiếp ký một số văn bản không đúng với chủ trương của Hội đồng Nhân dân thành phố và quy định của Luật Ngân sách năm 2002, Luật Xây dựng năm 2003.
Những cái sai phạm ở vụ việc Thủ Thiêm nó diễn ra trong thời gian dài với nhiều cái quyết định mà vi phạm và thậm chí trái với lại các cái quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng như là cái chủ trương chung của ban lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Thế thì cái này nó có một cái biểu hiện đó là những cái sai phạm đấy thường diễn ra gắn với các vị trí chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Thế thì rõ ràng chúng ta thấy ngay một cái vấn đề ở đây, đó là có những cái dấu hiệu mà người đứng đầu Ủy ban Nhân dân thành phố là lạm dụng cái thẩm quyền hành chính của mình.
Bởi vì chúng ta biết là cái cơ quan chính quyền hành chính nhà nước là vận hành theo nguyên tắc là thủ trưởng, chế độ thủ trưởng.
Thế cho nên là người thủ trưởng có thể tự ban hành các quyết định trong phạm vi thẩm quyền của mình.
Trách nhiệm thực thi và kỹ năng, năng lực thực thi các cái nội dung của nguyên tắc tập trung dân chủ.
Cả dân chủ cả tập trung.
Mà cái này theo tôi vẫn là một cái còn nhiều cái lỗ hổng và hạn chế.
Cái thứ hai là cái sự suy thoái.
Thế thì cái sự suy thoái cả tư tưởng chính trị, cả đạo đức, cả lối sống là rất rõ.
Mà nhất là trong khi chúng ta vận hành cái nền kinh tế theo cơ chế thị trường.
Thì cái mặt tiêu cực của cơ chế thị trường nó tác động rất, nhất là bây giờ nó đã hình thành các cái nhóm lợi ích, nó tác động, nó lũng đoạn trong các cái quyết định.
Đối chiếu với 27 biểu hiện suy thoái tự diễn biến, tự chuyển hóa tại nghị quyết số 04 ngày 30 tháng 10 năm 2016 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Thì các biểu hiện như duy ý chí, áp đặt, bảo thủ đều là những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Vậy chính sự suy thoái là con đường ngắn dẫn đến vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Bên cạnh đó là sự buông lỏng giám sát quyền lực.
Giám sát và kiểm soát quyền lực nhà nước còn nhiều vấn đề dẫn đến và cái hệ quả của nó, cái bằng chứng cho vấn đề đó chính là những cái biểu hiện vi phạm.
Thậm chí là nghiêm trọng và kéo dài vẫn có thể xảy ra.
Và rõ ràng là chúng ta cần phải từ cái thực tế đấy, cái bài học rút ra đó là chúng ta phải tiếp tục nghiên cứu và xem xét xem cái cơ chế và biện pháp thế nào đó.
Về mặt thể chế để có thể giám sát và kiểm soát hiệu quả hơn nữa đối với quyền lực nhà nước.
Từ trung ương cho đến địa phương cơ sở.
Theo nhiều chuyên gia, việc dung hòa thế nào giữa nguyên tắc tập thể lãnh đạo với chế độ thủ trưởng trong các cơ quan hành chính nhà nước.
Hiện nay là một vấn đề không dễ, cần được xem xét thêm trên nhiều bình diện.
Trong đó Ban cán sự Đảng là thiết chế lãnh đạo của khối Ủy ban nhân dân.
Nhưng thành viên trong ban này cũng chỉ là cấp dưới của Chủ tịch Ủy ban nhân dân nên khó phát huy được tính chiến đấu.